Việc che chắn và bôi kem chống nắng giữ ẩm còn giúp da được an toàn khỏi tia cực tím, gây ra những bệnh về da khác. Đây là việc hết sức cần thiết trong những ngày hè nắng nóng.
Với điều kiện thời tiết khí hậu nắng nóng khắc nghiệt, sức khỏe bộ đội và chất lượng huấn luyện của đơn vị.
Khi đóng quân cũng dễ gặp phải ảnh hưởng.
Và để giải được bài toán này, Sư đoàn 968 quân khu 4 đã có nhiều biện pháp, cách làm hiệu quả.
Phù hợp với đặc điểm địa bàn và tình hình của đơn vị để bảo đảm cho bộ đội luôn có sức khỏe tốt.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ huấn luyện xây dựng đơn vị.
Mặc dù dưới thời tiết nắng nóng trên 40 độ C, nhưng tại các điểm huấn luyện gói buộc lượng nổ.
Của chiến sĩ sư đoàn 968, mọi hoạt động vẫn diễn ra đúng kế hoạch, đảm bảo chất lượng. Khắc phục cái điều kiện nắng nóng bằng cách là điều chỉnh cái thời gian huấn luyện, kể cả buổi sáng và buổi chiều. Buổi sáng thì huấn luyện sớm hơn và nghỉ sớm hơn, và buổi chiều thì huấn luyện muộn hơn và nghỉ muộn hơn để là tránh cái nắng nóng cho bộ đội. Cái thứ hai là một vấn đề rất quan trọng nữa, đấy là quá trình huấn luyện là cán bộ các cấp thường xuyên.
Động viên về mặt tư tưởng đối với bộ đội và quan tâm đến đời sống của bộ đội. Để đảm bảo tốt sức khỏe cho bộ đội thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ trong mùa nắng nóng.
Đặc biệt là nhiệm vụ huấn luyện, Sư đoàn 968 đã điều chỉnh kế hoạch huấn luyện phù hợp với đặc điểm.
Điều kiện thời tiết nắng nóng khắc nghiệt nhưng vẫn đảm bảo đúng, đủ nội dung, chất lượng tốt.
Và thường xuyên tổ chức huấn luyện cho bộ đội.
Các nội dung, phương pháp phòng chống say nắng, say nóng để chăm sóc bảo vệ sức khỏe của mình và đồng đội. Chúng tôi xoay vòng.

Quá trình huấn luyện trên thao trường, lực lượng quân y của sư đoàn 968 thường xuyên theo dõi.
Bám sát bộ đội để nắm tình hình sức khỏe, đồng thời tích cực tìm kiếm các loại lá cây rừng giải nhiệt.
Để nấu cho bộ đội uống, bổ sung đầy đủ lượng vitamin, các khoáng chất, tăng cường trồng các rau xanh.
Con giống giàu chất dinh dưỡng để khai thác đưa vào các bữa ăn của bộ đội nhằm tăng cường sức khỏe. Tôi chỉ đạo ngành quân y trung đoàn là tiến hành tập huấn các cấp về cái công tác phòng chống say nắng say nóng, rồi phòng chống một số dịch bệnh thông thường và các cái côn trùng độc hại để cán bộ các cấp nắm và các thực hiện.
Biện pháp bảo đảm sức khỏe cho bộ đội. Còn đối với tại cái đơn vị thì hàng tuần chúng tôi chỉ đạo quân y các đơn vị là tiến hành chăm sóc sức khỏe bộ đội. Thứ hai, thứ tư thì tiến hành nhỏ tỏi, thứ ba, thứ năm là tiến hành điểm mắt để phòng chống các số bệnh.
Nhằm chăm sóc sức khỏe cho bộ đội đạt kết quả cao nhất.
Dự báo trong những ngày tới, thời tiết trên địa bàn các tỉnh Bắc Trung Bộ sẽ tiếp tục diễn ra nắng nóng phức tạp.
Nhưng với quyết tâm cao, các đơn vị quân khu 4 luôn có những giải pháp để đảm bảo tốt sức khỏe cho bộ đội.
Duy trì quân số khỏe, luôn đạt trên 99%, luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ, đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Trong phần tin quốc tế, Nga sẵn sàng giúp Anh điều tra vụ đầu độc mới.
Trung Quốc tiếp tục quan ngại về nguy cơ xảy ra cuộc chiến thương mại với Mỹ.
Ngày 5 tháng 7, Anh đã đề nghị phía Nga cung cấp các thông tin chi tiết về vụ tấn công bằng chất độc thần kinh Novichok.
Đối với hai cha con.
nga đã đề nghị phía nga cung cấp các thông tin chi tiết về vụ tấn công bằng chất độc thần kinh novichok đối với hai trạm tấn công

Còn về phía Nga, Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng của Quốc hội Nga Vladikia Samanov cho biết.
London cần đề nghị các chuyên gia Nga giúp điều tra vụ đầu độc hai công dân này.
Moscow khẳng định sẵn sàng cung cấp cho London tất cả các thông tin cần thiết để điều tra vụ đầu độc hai công dân này.
Bởi Nga quan tâm tới việc tìm ra sự thật.
Trước đó, lực lượng chống khủng bố của Anh cho biết hai công dân Anh nói trên bị phát hiện trong tình trạng nguy kịch.
Gần thị trấn Salisbury, miền nam nước Anh.
Những người này bị phơi nhiễm với chất độc thần kinh Novichok, loại chất độc được tìm thấy.
Trong vụ đầu độc cựu điệp viên hai mang Sergei Skripal và con gái Yulia hồi tháng 3 vừa qua.
Căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc vẫn đang tiếp tục nóng lên khi Bộ Thương mại Trung Quốc cho biết.
Mức thuế mà Mỹ áp đặt có thể phương hại tới chuỗi cung ứng toàn cầu.
Bao gồm cả các công ty nước ngoài đang hoạt động tại Trung Quốc.
Mặc dù vậy, Bộ Thương mại Trung Quốc cũng nhắc lại quan điểm của Bắc Kinh.
Không muốn tham gia cuộc chiến thương mại với Mỹ.
Trong thông báo, Bộ Thương mại Trung Quốc cho rằng chính sách áp thuế mới của Mỹ.
Chủ yếu nhằm vào chuỗi cung ứng toàn cầu và từ góc nhìn của Bắc Kinh.
Các chính sách thương mại của Mỹ đang tác động tới các nền kinh tế trên toàn thế giới.
Ngoài ra, Bộ Thương mại Trung Quốc cũng khẳng định sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp ổn định môi trường đầu tư.
Giữa lúc các nhà đầu tư đang lo ngại nguy cơ chiến tranh thương mại giữa Trung Quốc và Mỹ.
Sẽ đe dọa tới thị trường tài chính và thương mại toàn cầu.
Thông báo của Bộ Thương mại Trung Quốc đưa ra trong bối cảnh Mỹ thông báo kế hoạch sẽ áp thuế.
Đối với hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc trị giá 34 tỷ đô la Mỹ vào ngày 6 tháng 7.
Và Bắc Kinh khẳng định sẽ có biện pháp trả đũa liên quan đến vấn đề này.
Trong ngày 5 tháng 7, trong một thông báo, cơ quan hải quan Trung Quốc cho biết mức thuế mà nước này áp dụng.
Với hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ sẽ có hiệu lực ngay sau khi Mỹ áp thuế bổ sung đối với hàng hóa Trung Quốc.
Tòa án Hiến pháp Chile vừa phê chuẩn dự luật cấm các doanh nghiệp sử dụng túi ni lông.
Mở đường cho Chile trở thành quốc gia đầu tiên ở khu vực Mỹ Latin áp dụng biện pháp bảo vệ môi trường.
Dự luật đã được Quốc hội Chile thông qua từ ngày 1 tháng.
Song tuần trước, Hiệp hội Nhựa Công nghiệp Apsila đã nộp đơn phản đối, cho rằng dự luật trên là vi hiến.
Tuy nhiên, Tòa án Hiến pháp đã bác đơn phản đối này.
Chile vốn là một trong những nước dẫn đầu Mỹ Latin về phản đối sử dụng túi ni lông.
Chính phủ nước này đã cấm sử dụng túi ni lông ở Patagonia.
Năm ngoái, lệnh cấm này đã được mở rộng ra các khu vực duyên hải.
Theo thống kê, mỗi năm Chile thải ra môi trường khoảng 3,4 tỷ túi ni lông, tương đương 200 chiếc một người.
Gần đây, cộng đồng quốc tế đã quan tâm hơn tới các vấn đề môi trường liên quan đến các loại sản phẩm nhựa sử dụng một lần.